các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2. Và sáng nay, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội đã chủ trì phiên.
Họp trực tuyến với các quận, huyện để tiếp tục triển khai các biện pháp không để dịch bệnh lây lan. Theo Chủ tịch Nguyễn Đức Trung, tuần tới, từ ngày 10 đến ngày 16 tháng 8 là tuần cao điểm của dịch, vì vậy Hà Nội cần rà soát được hết các F1 để ngăn chặn nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các đơn vị tập trung vào truy tìm F1 và F2 của các bệnh nhân trên địa bàn thành phố hoặc các bệnh nhân ở các tỉnh khác nhưng có tiếp xúc ở Hà Nội.
F1 phải đưa đi tập trung theo đúng quy trình, lấy mẫu xét nghiệm trước khi đưa đi cách ly vào ngày.
Ngày 12 và ngày 13 của thời gian cách ly, F2 phải cách ly tại nhà, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Về việc 4 đơn vị Bộ Y tế sẽ hỗ trợ thành phố xét nghiệm PCR, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu tất cả trường hợp về từ Đà Nẵng từ ngày 15 tháng 7 đến nay phải được lấy mẫu, các trường hợp khác lấy máu xét nghiệm ELISA.
Chủ tịch UBND thành phố cũng yêu cầu công an thành phố tiếp tục quản lý chặt chẽ đối tượng xuất nhập cảnh và đặc biệt là phối hợp với các lực lượng khác tiến hành xử phạt nghiêm các trường hợp không đeo khẩu trang, yêu cầu Sở Y tế đôn đốc các bệnh viện trên địa bàn phải quản lý chặt chẽ, thực hiện đúng quy trình phòng dịch, chú ý những khoa có bệnh nền nặng.